Tiếp tục thông tin về đợt không khí lạnh tăng cường trong đêm về sáng ngày hôm nay, ngày 24 tháng 11.
Do không khí lạnh có cường độ mạnh kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao đã khiến cho toàn tỉnh Lào Cai có mưa trên diện rộng.
Cùng với mưa, nhiệt độ tại các địa phương nơi đây tiếp tục giảm sâu, trời chuyển rét đậm.
Trong đó tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm chỉ còn 3,4 độ C.
Lúc 7 giờ ngày 24 tháng 11, các trạm khí tượng ở Lào Cai quan trắc được nhiệt độ thấp nhất, đồng loạt giảm sâu so với ngày hôm trước.
Cụ thể, tại thành phố Lào Cai, nhiệt độ giảm còn 12,5 độ C, huyện Bảo Yên rét hơn với 11,2 độ C, thị trấn Bắc Hà giảm xuống 7,5 độ C.
Riêng khu du lịch Sapa rét nhất, nhiệt độ khoảng từ 3 đến 4 độ C.
Theo đài khí tượng thủy văn Lào Cai, các khu vực có độ cao từ 2.700 m trở lên.
Nhiệt độ đều xuống dưới.
Độ C. Hiện thời tiết rét sâu và còn kéo dài, do đó để giảm thiểu mọi thiệt hại, huyện Sapa đã khuyến cáo người dân.
Cần áp dụng các biện pháp hữu hiệu nhất để phòng chống rét cho cây trồng và vật nuôi.
Các đơn vị kinh doanh du lịch trên địa bàn thực hiện nghiêm công tác bảo đảm an toàn khi tổ chức các tour du lịch.
Đồng thời, tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân không chăn thả ra súc trong những ngày nhiệt độ thấp.
Dự trữ thức ăn và che chắn kín chuồng trại để chống rét cho gia súc.